Trang web về du lịch Big Seven Travel đã công bố 50 địa điểm du lịch đẹp nhất thế giới.
Trong đó Mù Cang Chải ở tỉnh Yên Bái xếp hạng thứ 21.
Ruộng bậc thang ở Mù Cang Chải gây chú ý với du khách trong nước và nước ngoài.
Đặc biệt là các nhà nhiếp ảnh bởi vẻ đẹp biến đổi theo các mùa trong năm.
Đây là một di sản văn hóa do những người dân tộc bản địa tạo ra qua nhiều thế hệ.
Hình thành nên những thửa ruộng bậc thang đẹp nhất thế giới.
Tỉnh Yên Bái cũng thường xuyên tổ chức các hoạt động lễ hội văn hóa, du lịch Mường Lò.
Và khám phá danh thắng quốc gia ruộng bậc thang Mù Cang Chải, góp phần quảng bá du lịch địa phương.